Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, ba cán bộ tại xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đã thực hiện lập khống 11 bộ hồ sơ chứng từ, hợp thức hóa thủ tục để rút số tiền gần 280 triệu đồng.
Từ ngân sách của nhà nước để chi cho công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố Ngô Xuân Khải, nguyên Chủ tịch UBND xã Thanh Thủy.
Nguyễn Đức Trường, cán bộ công chức địa chính xây dựng và môi trường xã Thanh Thủy.
Và Phan Tâm Anh, nguyên kế toán ngân sách xã Thanh Thủy về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Năm 2019, trên địa bàn huyện Thanh Hà xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Ngô Xuân Khải đã chỉ đạo Nguyễn Đức Trường và Phan Tâm Anh.
Lập khống 11 bộ hồ sơ chứng từ, hợp thức hóa thủ tục để rút số tiền 279 triệu 600 nghìn đồng.
Từ ngân sách nhà nước để chi cho công tác phòng chống dịch.
Hành vi của các đối tượng đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 56 triệu đồng.
Cùng với khởi tố bị can, cơ quan công an đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can.
Bắt tạm giam đối với Ngô Xuân Khải, Nguyễn Đức Trường, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can.